Nhiều năm trở lại đây, du lịch đã làm thay ra đổi thịt rất nhiều địa phương, giúp kinh tế phát triển vượt bậc.
Thế nhưng có một thực tế là phát triển du lịch tại nước ta vẫn chưa song hành được với vấn đề bảo tồn thiên nhiên và di sản.
Nhiều khu du lịch đã phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm vì lượng du khách quá lớn đổ về.
Trong khi địa phương lại chưa thể có được phương án bảo đảm vệ sinh môi trường và bảo tồn thiên nhiên cảnh quan.
Đây cũng chính là vấn đề mà chúng tôi muốn đề cập đến trong chương trình Môi trường và Tài nguyên của tuần này.
Được đánh giá là quốc gia giàu di sản, trong nhiều năm trở lại đây, ngành du lịch Việt Nam đã có những bước phát triển đáng ghi nhận.
Năm 2019, Việt Nam đón được trên 18 triệu lượt khách du lịch quốc tế, tăng 16,2% so với cùng kỳ năm 2018.
Phục vụ khoảng 85 triệu lượt khách du lịch nội địa, tổng thu từ khách du lịch ước đạt 726.000 tỷ đồng, tăng 17,1% so với cùng kỳ năm 2018.
Theo báo cáo xếp hạng.
Năng lực cạnh tranh ngành lữ hành và du lịch của WEF, chỉ số năng lực cạnh tranh của du lịch Việt Nam cũng được nâng cao.
Tăng 4 bậc từ vị trí 67 lên 63 trên 140.
Các chỉ tiêu tăng trưởng của ngành du lịch đều vượt xa so với dự báo và vượt mục tiêu mà chiến lược phát triển du lịch Việt Nam.
Đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 đã đề ra.
Du lịch phát triển là quá trình tất yếu khi đời sống của con người được nâng cao.
Sự phát triển này cũng mang lại nhiều lợi ích về kinh tế cho địa phương.
Tuy nhiên, phát triển du lịch như thế nào để bền vững?
Đồng thời vẫn bảo tồn thiên nhiên, đa dạng sinh học lại là câu hỏi khó cho ngành du lịch.
Phát triển nhanh, mạnh trong những năm gần đây đã tạo sức ép rất lớn đến môi trường tự nhiên.
Đặc biệt là những khu du lịch ven biển.
Cùng với sự gia tăng về lượng khách, các chất thải từ hoạt động du lịch ngày một tăng nhanh.
Tại các vùng trọng điểm phát triển du lịch, đa dạng sinh học, cảnh quan nhiều nơi cũng bị xâm hại nghiêm trọng.
Nếu lượng khách du lịch ngày càng tăng, cùng với việc quản lý du lịch và quản lý rác thải chưa thực sự hiệu quả như hiện nay thì chắc chắn sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến các khu bảo tồn hay di sản.
Không chỉ khu du lịch biển, các vườn quốc gia cũng đã và đang phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm, bị hủy hoại tính nguyên vẹn của các khu bảo tồn thiên nhiên.
Trong tình cảnh đó, du lịch sinh thái lại phát triển quá nóng, mang tính mùa vụ, càng gây nên những tác động tiêu cực đến môi trường cảnh quan.
Mỗi năm ước tính thiệt hại do ô nhiễm môi trường gây ra tương đương với 5% GDP, trị giá khoảng 10 tỷ đô la Mỹ, bao gồm các tác động tiêu cực làm giảm giá trị tăng trưởng các ngành sản xuất, chi phí để cải tạo môi trường và sức khỏe cộng đồng.
Làm thế nào để có thể cân đối được bài toán du lịch và bảo tồn?
Đó là câu hỏi khó cần có sự vào cuộc đồng bộ của các bộ, ban, ngành và.
Nhiều khu du lịch đã đẩy mạnh các mô hình du lịch sinh thái, nâng cao trách nhiệm của mỗi khách du lịch khi đến tham quan, thậm chí là áp dụng cả những mô hình du lịch gắn liền với hoạt động vệ sinh môi trường và mang lại hiệu quả rất tích cực.
Năm 2019, ước tính lượng khách đến Hạ Long đạt 4,4 triệu lượt, trong đó khách quốc tế là gần 2,9 triệu lượt, tăng 6% so với cùng kỳ năm 2018.
Chỉ tính lượng khách đến với Hạ Long đã giúp du lịch Quảng Ninh vượt lên hẳn so với các địa phương khác, chỉ xếp sau thủ đô Hà Nội.
Những con số tăng trưởng ấn tượng của Vịnh Hạ Long cho thấy nơi đây luôn là điểm đến không chỉ của riêng Quảng Ninh mà còn của cả Việt Nam.
Cũng bởi nhu cầu tham quan Vịnh Hạ Long lớn như vậy, nên ước tính hiện nay có hơn 500 chiếc tàu du lịch đang hoạt động trên vịnh.
Mỗi ngày xả một lượng nước thải khoảng 500 mét khối một tàu. Đây là lượng thải không nhỏ đối với môi trường Vịnh Hạ Long.
Nếu như rác thải rắn từ tàu có thể được thu gom và mang lên bờ xử lý, thì phần lớn nước thải từ các tàu thuyền du lịch sẽ không thể thu gom và xử lý tập trung, nhất là dầu thải từ quá trình chạy máy.
Để bảo đảm môi trường nước Vịnh Hạ Long, UBND tỉnh Quảng Ninh đã ban hành quyết định số 4088/2015 QĐ-UBND quản lý hoạt động tàu du lịch Vịnh Hạ Long, Vịnh Bái Tử Long.
Quyết định này yêu cầu tất cả các tàu phải trang bị thiết bị phân ly dầu nước hoặc tương đương để sử dụng cho buồng máy.
Đến cuối năm 2017, theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long, tất cả các tàu du lịch hoạt động trên Vịnh Hạ Long đã cơ bản đáp ứng các yêu cầu trên.
Nói về quan điểm phát triển du lịch phải song hành với bảo vệ thiên nhiên môi trường, ông Đỗ Hữu Thế, Giám đốc Vườn Quốc gia Ba Vì cho rằng.
Điều tiên quyết cần thực hiện đó là phải khai thác du lịch một cách phù hợp, có chừng mực và trong tầm kiểm soát.
Phát triển bền vững và phải gắn với cái bảo tồn.
Thì muốn làm được điều này, trước hết là chúng ta phải quản lý sử dụng khai thác một cách phù hợp, có trách nhiệm và trong tầm kiểm soát.
Cái hệ sinh thái tự nhiên sẵn có và các cái tài nguyên thiên nhiên khác.
Đồng thời các cái giá trị văn hóa bản địa thì chúng ta cũng phải quan tâm để gìn giữ và phát huy.
Cái thứ ba thì chúng ta phải quan tâm thu hút cái cộng đồng địa phương tham gia vào các cái hoạt động du lịch của các khu bảo tồn.
Nhằm tạo công ăn việc làm, tạo cái thu nhập ổn định để mà thúc đẩy cái phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhiều năm trở lại đây, vườn quốc gia Ba Vì cũng trở thành điểm du lịch sinh thái quen thuộc với nhiều du khách.
Nhờ phát triển diện tích trồng hoa dã quỳ, tạo sản phẩm du lịch đặc trưng cho vườn, đồng thời gia tăng các loài thực vật tại vườn quốc gia.
Việc phát triển này dựa trên những ưu tiên trong quy hoạch tổng thể phát triển du lịch Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Trong đó ưu tiên phát triển các sản phẩm du lịch văn hóa gắn với di sản, lễ hội, tham quan và tìm hiểu lối sống.
Phát triển mạnh du lịch ẩm thực, phát huy các giá trị văn hóa vùng miền làm nền tảng cho các sản phẩm du lịch đặc trưng.
Đẩy mạnh phát triển các sản phẩm du lịch sinh thái, chú trọng khám phá hang động, du lịch núi, du lịch sinh thái nông nghiệp nông thôn.
Việc mà phát triển du lịch trong các quốc gia khu bảo tồn là về mặt bản chất nó chính là phải là phát triển du lịch sinh thái theo cái cách là phát triển một cách nó có cái trách nhiệm.
Trách nhiệm về cả là không chỉ là nhằm thúc đẩy khai thác các cái lợi ích kinh tế và mang lại lợi nhuận, mà cái quan trọng hơn là cái mục tiêu cao nhất là cái phát triển du lịch đấy là phải đóng góp được vào cái sự toàn vẹn của các vườn quốc gia, khu bảo tồn.
Đảm bảo cái sự phát triển, duy trì và phát triển các.
Cụm từ phát triển bền vững đã trở nên thông dụng hơn tại Việt Nam trong vài năm trở lại đây.
Trong đó việc phát triển du lịch theo hướng bền vững cũng đặt ra cho ngành những thách thức lớn.
Đòi hỏi các chiến lược phát triển du lịch từ tầm quốc gia tới cấp địa phương, cũng như giữa các bộ liên quan.
Vấn đề được đặt ra trong phát triển du lịch bền vững là phải làm thế nào để có thể bảo tồn được tài nguyên thiên nhiên và văn hóa bản địa, cũng như đa dạng của hệ sinh thái mà vẫn có thể phát triển du lịch song hành.
Để có thể cân bằng giữa bảo tồn và phát triển là vấn đề khó khăn và thách thức.
Nhưng cần luôn nghĩ về lợi ích dài hạn.
Môi trường bảo đảm, con người mới khỏe mạnh.
Tài nguyên được bảo đảm, con người mới có thể kinh doanh và giàu có được.
Vì thế, trong từng quyết định, cần cân nhắc, đánh đổi hay bảo vệ môi trường như thế nào.
Phát triển chắc chắn sẽ tác động tới môi trường.
Nhưng tác động ở mức.
Nào.
Chúng ta không thể hy sinh hay thỏa hiệp được.
Vì thế, đòi hỏi mọi người cần đối thoại công bằng, minh bạch, bảo đảm mọi đối tượng đều có tiếng nói và có hành động.
Với các khu bảo tồn có hoạt động du lịch thì quy hoạch của ngành lâm nghiệp đã giúp phân khu đâu là khu bảo vệ nghiêm ngặt phục hồi sinh thái, đâu là khu dịch vụ hành chính.
Thế nhưng đến nay cả nước mới chỉ có trên 10 tỉnh thành làm quy hoạch bảo tồn đa dạng sinh học và hơn 10 tỉnh đang trong quá trình làm quy hoạch này.
Trong đó nhiều quy hoạch cũng chưa nghiên cứu cụ thể tới mức chịu tải của hệ sinh thái dưới tác động của con người.
Thì quy hoạch hiện nay thì có thể nói là chúng ta đang có rất nhiều quy hoạch.
Từ tầm quốc gia cho đến tầm các khu vực, các địa phương đều có quy hoạch hết.
Cho nên đứng về góc độ này, khi mà chúng tôi tổng kết lại về công tác quy hoạch du lịch ấy, thì có thể nói là cái hệ thống quy hoạch của du lịch là khá đầy đủ, khá đầy đủ.
Và trong đó cũng có những quy hoạch rất tốt.
Với sự tham gia của các chuyên gia quốc tế.
Nếu các nhà quản lý không có một thái độ đúng mực hoặc là đồng hành cùng chúng ta trong câu chuyện bảo tồn.
Thì chắc chắn cái quy hoạch của chúng ta vừa được phê duyệt xong lại bị méo mó bởi những lợi ích đứng đằng sau đấy.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng nêu trên là do chưa có cơ quan chuyên trách quản lý nhà nước về môi trường ngành du lịch.
Chưa có nghiên cứu đánh giá một cách toàn diện và hệ thống về môi trường du lịch Việt Nam.
Làm căn cứ đề ra các giải pháp khai thác hợp lý tài nguyên, bảo đảm môi trường cho phát triển du lịch bền vững.
Thế nên công tác quản lý, khai thác và bảo tồn tài nguyên thiên nhiên, môi trường du lịch.
Mới chỉ thực hiện ở mức độ nghiên cứu, đề xuất giải pháp chung, chưa xây dựng.
Ban hành hướng dẫn về tiêu chí, điều kiện, đánh giá tác động môi trường hệ thống kiểm soát.
Quản lý các vấn đề về môi trường liên quan đến các hoạt động du lịch.
Đặc biệt, mối quan hệ liên ngành trong công tác quản lý môi trường với Bộ Tài nguyên và Môi trường còn thiếu chặt chẽ.
Chiến lược phát triển du lịch Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn 2030 đặt ra mục tiêu phát triển du lịch bền vững.
Gắn với việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa dân tộc, giữ gìn cảnh quan, bảo vệ môi trường.
Và đưa ra giải pháp phát triển sản phẩm du lịch xanh, tôn trọng yếu tố tự nhiên và văn hóa địa phương. Đồng.
Thời thực hiện chính sách phát triển du lịch bền vững, có chính sách ưu đãi đối với phát triển du lịch sinh thái.
Du lịch xanh, du lịch cộng đồng, du lịch có trách nhiệm.
Điều này khẳng định vấn đề bảo vệ môi trường trong hoạt động du lịch đang được Đảng, Nhà nước và toàn ngành quan tâm.
Lợi ích của các bên phải được điều hòa, lợi ích giữa phát triển và lợi ích giữa bảo tồn phải được điều hòa với nhau.
Chứ nếu chúng ta thiên về phát triển quá thì bảo tồn sẽ không có gì.
Nhưng chúng ta thiên bảo tồn quá thì chúng ta không lấy gì để phát triển cả.
Thì câu chuyện hài hòa lợi ích này chính là hệ thống các chính sách nó chạy theo.
Hiện nay các hệ thống chính sách đồng bộ cho cái việc để trả lời câu chuyện đấy là chúng ta hiện nay đang còn rất thiếu.
Ngày 22 tháng 1 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 147 QĐ-TTg.
Ban hành chiến lược phát triển du lịch Việt Nam đến năm 2030 với những quan điểm phát triển.
Phát triển du lịch thực sự trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Tạo động lực thúc đẩy sự phát triển của các ngành và lĩnh vực khác.
Góp phần quan trọng hình thành cơ cấu kinh tế hiện đại.
Phát triển du lịch bền vững và bao trùm trên nền tảng tăng trưởng xanh.
Tối đa hóa sự đóng góp của du lịch cho các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Quản lý, sử dụng hiệu quả tài nguyên thiên nhiên, bảo vệ môi trường và đa dạng sinh học.
Chủ động thích ứng với biến đổi khí hậu, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Chú trọng phát triển du lịch văn hóa, gắn phát triển du lịch với bảo tồn.
Phát huy giá trị di sản và bản sắc văn hóa dân tộc.
Phát triển du lịch theo hướng chuyên nghiệp, chất lượng, hiệu quả.
Đẩy mạnh ứng dụng những thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Và chú trọng phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao. Năm.
Phát triển đồng thời du lịch quốc tế và du lịch nội địa.
Đẩy mạnh xuất khẩu tại chỗ thông qua du lịch, tăng cường liên kết.
Nhằm phát huy lợi thế tài nguyên du lịch tự nhiên và văn hóa.
Phát triển đa dạng sản phẩm du lịch, mở rộng thị trường.
và nâng cao năng lực cạnh tranh của du lịch Việt Nam.
Dù đã có nhiều văn bản pháp luật liên quan đến bảo vệ môi trường.
Trong lĩnh vực du lịch, nhưng dưới góc độ quản lý nhà nước.
Ngành du lịch vẫn chưa xây dựng được các hướng dẫn đầy đủ về tiêu chí.
Điều kiện đánh giá tác động môi trường và hệ thống kiểm soát.
Quản lý các vấn đề về môi trường liên quan đến hoạt động du lịch.
Là với các cơ sở kinh doanh du lịch, gây lúng túng khi áp dụng trong thực tiễn.
Những quy định, chế tài hay mức phạt kinh tế đối với các hành vi.
Xả thải bừa bãi, ảnh hưởng đến môi trường du lịch cũng chưa cụ thể và chưa đủ mạnh. Cái việc tuân thủ luật pháp của chúng ta là không tốt và không đầy đủ. Các cái dự án và hoạt động phát triển du lịch.
Vườn quốc gia, khu bảo tồn, đặc biệt những dự án có liên quan đến chuyển đổi mục đích.
Sử dụng rừng thì phải tuân thủ nghiêm túc các cái quy định đánh giá về tác động môi trường. Thì hiện nay là cái việc này là chúng ta chưa làm tốt.
Công tác giám sát cũng như là của xã hội, đặc biệt là của chính quyền.
Và cộng đồng địa phương hiện nay có thể nói rất là yếu.
Quá trình ra quyết định các dự và cấp phép các dự án du lịch hiện nay nó không minh bạch.
Và do đó thì trách nhiệm giải trình của các cơ quan chức năng có liên quan.
Đặc biệt là chính quyền địa phương, rồi là các cái chủ rừng, các cái ban quản lý vườn quốc gia, khu bảo tồn.
Cũng như là các cái đơn vị quản lý liên quan thì hiện nay là chưa làm đầy đủ cái trách nhiệm của mình.
Gắn bảo tồn với phát triển du lịch bền vững không chỉ đơn thuần là nâng cao nhận thức.
Mà còn cần hoàn thiện thể chế chính sách, thực hiện các giải pháp cụ thể theo từng giai đoạn.
Đa dạng hóa sản phẩm và thị trường du lịch, xây dựng nguồn nhân lực tương xứng có khả năng.
Ứng dụng khoa học công nghệ trong xu thế hội nhập quốc tế về du lịch.
Đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát về môi trường.
Phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan chuyên môn nhằm phát hiện, ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Triệt để những hành vi gây ô nhiễm hủy hoại tài nguyên.
Thủ tướng Chính phủ cũng giao trách nhiệm các bộ, ngành địa phương và các cơ quan liên quan.
Tổ chức thực hiện chiến lược theo chức năng nhiệm vụ do nhà nước quy định.
Chiến lược phát triển du lịch Việt Nam đến năm 2030 được phê duyệt là định hướng chính sách quan trọng.
Cho những bước phát triển đột phá hơn nữa của du lịch Việt Nam trong thập kỷ tới.
Là đất nước được thiên nhiên ưu đãi, nước ta vẫn còn rất nhiều tiềm năng để phát triển du lịch trong tương lai.
Và chúng ta hoàn toàn có thể học hỏi được những mô hình du lịch bền vững từ các quốc gia khác trên thế giới.
Với mục tiêu lớn nhất là phải phát triển du lịch một cách bền vững nhất, song hành với bảo tồn thiên nhiên và môi trường.
Thưa quý vị, phát triển bền vững tuy là mục tiêu lớn nhưng lại có thể thực hiện từ những thay đổi nhỏ nhất của mỗi người.
Để tránh những tác động tiêu cực đến môi trường.
Và trong khi mỗi ngày chúng ta đều đang dễ dàng thải bỏ đi rất nhiều vật dụng và đơn thuần coi chúng là rác.
Thì với anh Nguyễn Văn Thơ, những đồ dùng bỏ đi lại đều có thể tái chế và mang lại một công dụng khác nhau.
Và chỉ từ suy nghĩ ấy, anh Thơ đã thu gom rất nhiều đồ dùng cũ hỏng để rồi biến chúng thành một không gian tái chế hết sức đặc biệt.
Đó chính là quán cà phê tái chế có tên gọi là Hidden Gem.
Trong chuyên mục Sống Xanh ngày hôm nay thì mời quý vị cùng chúng tôi ghé thăm quán cà phê đặc biệt này.
Quán cà phê Hidden Gem Coffee được ra đời vừa tròn được một năm.
Tôi thấy rác thải rất là nhiều và tôi thấy là ở khắp mọi nơi, và nếu như chúng ta biết vận dụng và muốn biết khai thác.
Thì rác thải nó trở thành một cái nguồn tài nguyên rất là lớn.
Thay vì việc vứt ra ngoài môi trường.
Tạo ra một cái áp lực rất là lớn cho môi trường thì chúng ta có thể tái sử dụng và tái chế nó.
Hidden Gem có nghĩa là viên ngọc ẩn.
Và ở đây tôi với cái truyền tải cái thông điệp là tôi tìm thấy những cái viên ngọc ẩn trong rác.
Tại quán Hidden Gem thì có hàng ngàn các vật dụng làm được từ đồ tái chế.
Nhưng các chai nhựa thì có khoảng 3.500 chai.
Rồi tất cả các cái chất liệu từ nhôm, đồng, sắt vụn.
Từ tất cả các chất liệu có thể tìm thấy ở đây như là sợi thủy tinh này, composite này, nhựa này, gỗ này, rồi thủy tinh, rồi sành sứ, tất cả mọi thứ.
Bởi vì bà nội tôi có dạy một câu mà tôi rất là nhớ là trước khi mình vứt đi một cái gì đấy thì mình nên xem xét nó kỹ.
Có khi mà mình tìm thấy những cái giá trị của nó.
Khi làm ra cái quán cà phê này.
Từ rác thải thì đối với tôi là điều khó khăn nhất đấy là vượt qua chính mình.
Có những thứ mà nếu như mình dễ dãi một chút là mình sẽ đi lệch hướng.
Có những cái khó khăn mình bắt buộc mình phải vượt qua, như là mang các cái rác thải vào nó rất là bẩn.
Và khi mà nó bẩn như vậy thì điều cơ bản nhất là mình phải làm sao đấy truyền tải thông điệp.
Thì mình phải khó khăn, mình cảm thấy cái sứ mệnh mình muốn làm cho môi trường thì mình phải làm chứ mình không thể bỏ cuộc được.
Thứ hai là lúc mà giai đoạn đầu làm tôi làm cái này.
Mọi người nghĩ tôi bị điên.
Tôi đang làm có một công việc tốt, rồi tôi nghỉ việc và tôi đi nhặt rác.
Và tôi làm ra cái quán này là có người thì gọi là thơ đồng nát.
Có người gọi là thơ điên.
Nó làm sao đấy, có vấn đề gì đấy.
Thậm chí là những người thân nhất của mình, nhưng mà mình cũng không trách mọi người về cái đấy.
Bởi vì mình điều quan trọng nhất là mình biết mình đang làm gì.
Sứ mệnh của mình đặt ở đâu thì tôi cũng chỉ cười thôi.
Nhưng mà mọi người bây giờ thấy là một cái điều rất là tuyệt vời.
Thậm chí là bố mẹ tôi cũng không hiểu lúc mà giai đoạn đầu.
Những người sinh thành ra mình còn không hiểu tại sao mình.
Có những cái câu hỏi là tại sao con lại nghỉ việc.
Tại sao lại như thế, tại sao lại làm những cái này việc này.
Thế thì mọi người sau đó thì hưởng ứng.
Sau đó thì mình nhìn thấy là những cái thành quả mình làm ra.
Và đặc biệt bố tôi khi lúc mà tôi làm ấy thì ông có ra thăm mấy lần.
Thì thấy những cái đồ mà không ngờ con mình lại làm được những cái đồ như thế này.
Thì cũng rất là sau đó thì bố tôi cũng nhanh chóng và hưởng ứng.
Và động viên rất là nhiều từ phía gia đình và bạn bè nữa.
Tôi cũng là người đầu tiên mà nghĩ ra cái cách mà vẽ trên chai nhựa thay vì chai thủy tinh.
Ở dưới đây có một số đèn từ các chai nhựa đấy.
Và chai thủy tinh thì khi mà họ nhìn thấy những cái điều đấy thì một số các công ty du lịch ấy.
Họ thấy tôi có cái ý tưởng đấy, họ rất là thích.
Và họ giới thiệu với du khách của họ.
Và khách du lịch châu Âu thì họ rất là thích những cái là có những cái buổi mà có ý nghĩa.
Cho việc là chuyến đi của họ và họ muốn lan tỏa cái việc bảo vệ môi trường đấy.
Và hướng tới các khách du lịch của họ cũng đi theo cái hướng là du lịch xanh, go green.
Tôi hy vọng là mọi người cũng quan tâm đến môi trường nhiều hơn.
Không thì ai cũng complain, ai cũng nói.
Cũng kêu ca phàn nàn về ô nhiễm môi trường, về bụi mịn, ai cũng sợ.
Sợ nhưng mà lại không có hành động để biết làm thế nào.
Chúng ta làm gì đối với nó thì câu hỏi đấy thì chúng ta không làm.
Mà thay vì chúng ta cứ kêu ca phàn nàn như thế mà không có một cái hành động tích.
một hành động cụ thể thì làm sao nó có thể thay đổi được

Những hình ảnh ấn tượng về không gian quán cà phê tái chế vừa rồi.
Cũng đã kết thúc thời lượng của chương trình tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào chương trình Môi trường và Tài nguyên kỳ sau.